Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội bắt đầu triển khai công tác nạo vét hút bùn, khơi thông hệ thống cống rãnh thoát nước thải chung quanh công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Trước đó, lực lượng quân đội đã tổ chức quan trắc trinh sát môi trường toàn bộ khu vực và thu gom được khoảng 12 tấn phế thải nhiễm thủy ngân.
Do hệ thống đường giao thông tại khu vực nhỏ hẹp nên để tránh ảnh hưởng đến hoạt động giao thông khu vực, công tác nạo vét được đơn vị thực hiện từ 22 giờ hôm trước đến 6 giờ hôm sau.
Bắt đầu từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 9, hệ thống cống rãnh thoát nước thải quanh công ty Rạng Đông dài khoảng 2.405 mét.
Hai mũi thi công song song ở toàn bộ khu vực phố Hạ Đình, ngõ 85 Hạ Đình, ngõ 342 Khương Đình và một số ngách xung quanh nhà máy Rạng Đông. Ở đây thì chúng ta.
Với khoảng trên 10 phương tiện thiết bị và khoảng 30 cán bộ công nhân viên. Còn toàn bộ cái khối lượng thực hiện thì theo cái khối lượng thực tế sẽ phát sinh ngoài hiện trường thì lực lượng dự trữ ở cơ quan của công ty thì chúng tôi cũng sẵn sàng bổ sung. Công tác nạo vét sẽ thực hiện hoàn toàn bằng cơ giới.
Bùn sau khi được nạo vét sẽ được vận chuyển bằng xe téc và lưu giữ tạm thời trong cụm công trình đầu mối Yên Sở. Các xe téc chứa bùn thải sẽ được dán niêm phong.
Công tác xử lý bùn thải trong hệ thống cống rãnh thoát nước quanh công ty Rạng Đông sẽ được Bộ Tư lệnh Hóa học, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội hướng dẫn theo quy định.